Thưa quý vị, trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Cà Mau có diễn biến phức tạp.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đã cùng các lực lượng chức năng căng mình ngày đêm bám trụ.
Bất kể mưa nắng để kiểm tra lượng người và phương tiện ra vào tỉnh.
Nhằm ngăn chặn kịp thời nguồn lây lan dịch bệnh COVID-19.
Và với tinh thần cùng chung tay chống dịch thì đã có không ít những tình cảm thể hiện tình quân dân.
Tạo thêm sức mạnh và động lực để cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn vất vả, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây là hình ảnh vào những buổi tối tại các chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín trên quản lộ Phụng Hiệp.
Đoạn giáp danh địa bàn giữa Cà Mau và Bạc Liêu.
Tuyến đường trên là một trong những tuyến có lưu lượng người và phương tiện từ các tỉnh thành đổ về đây rất lớn.
Chính vì vậy, bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Thì việc kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ, kịp thời phát hiện những người đi về từ vùng dịch.
Đưa cách ly tập trung là nhiệm vụ quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Bất kể lúc nào, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh và các lực lượng chức năng vẫn kiên trì bám trụ.
Quyết tâm ngăn chặn dịch Covid-19 ngay từ cửa ngõ. Dù mưa, dù nắng thì anh em vẫn ra ngoài vị.
Đã được phân công để phân luồng rồi hướng dẫn bà con trên xe.
Tất cả bà con xe xuống để khai báo y tế theo đúng quy định.
Những cái trường hợp mà cố tình mà trốn đi qua trạm như là trốn trên thùng xe tải nè, rồi trường hợp là giả dạng đi bộ nè.
Chúng tôi phát hiện, chúng tôi sẽ cương quyết xử lý nghiêm những trường hợp nào.
Không để lọt những người mà chưa khai báo y tế mà để vào cái khu vực thành của nội thành phố Cà Mau.
Những ngày gần đây, lưu lượng người dân lao động từ các tỉnh thành trở về Cà Mau.
Ngày một đông để vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch vừa giữ gìn an ninh trật tự.
Giám đốc công an tỉnh đã điều động lực lượng phương tiện tăng cường hỗ trợ các chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trước những khó khăn vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Những ngày qua, không ít tập thể cá nhân mạnh thường quân.
Hàng ngày cùng nhau vận động quyên góp để mua từng thùng mì.
Nấu những phần ăn và các vật dụng thiết yếu trong sinh hoạt khác.
Mang đến tặng cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19. Bữa đó lại lần đầu á, thấy các chiến sĩ người nào người nấy ăn mì gói á, rồi cái về cái phát cái tâm lên, phát cái tâm lên rồi rủ trong cái nhóm làm, thì trong nhóm làm trước, rồi khi nhóm làm trước rồi đưa lên.

trước những khó khăn vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ
những ngày qua không ít tập thể cá nhân mạnh thường quân tập thể phòng chống dịch covid mười chín
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các cấp chính quyền và lực lượng chức năng trong tỉnh Cà Mau.
Đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Bên cạnh đó, người dân không nên hoang mang, tin tưởng vào các cấp chính quyền.
Đồng thời chung tay hỗ trợ giúp đỡ các lực lượng.
Thắt chặt tình quân dân, chung tay vượt qua đại.